Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, cơn bão số 2 mặc dù đang hướng về Trung Quốc.
Nhưng có sức ảnh hưởng trên diện rộng nên vẫn sẽ tác động và gây mưa tại các tỉnh phía Bắc nước ta.
Theo đó, vào hồi 4 giờ ngày 2 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,6 độ Vĩ Bắc, 114,3 độ Kinh Đông.
Trên vùng bờ biển tỉnh Quảng Đông, cách Hồng Kông khoảng 30 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 14, 15.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Tiếp tục đi sâu vào đất liền Trung Quốc và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp.
Ngày hai tháng 8, vùng biển phía Bắc Biển Đông còn có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11, biển động mạnh.
Khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và rông, gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5, giật cấp 6, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Từ đêm ngày 2 tháng 8, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa, mưa vừa.
Riêng khu Đông Bắc có nơi mưa to đến rất to, sau đó mưa lan dần ra toàn Bắc Bộ.
Riêng vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa to đến rất to, từ 100 tới 200 mm.
Mưa do hoàn lưu bão số 2 có thể đe dọa các khu vực trọng điểm sung yếu.
Có nguy cơ cao về sạt lở, lũ quét, ngập lụt, đặc biệt là các hồ chứa có nguy cơ mất an toàn.
Các khu vực hầm lò, bãi thải ngành than.
Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Cần sẵn sàng phương án sơ tán dân và đảm bảo an toàn các khu vực công trình trọng điểm.
Tính đến 6 giờ sáng nay, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phối hợp với các địa phương.
Thông báo vị trí, hướng di chuyển của bão số 2 cho 53.420 phương tiện.
Với hơn 244.000 lao động biết diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.